Trước vướng mắc của hải quan một số tỉnh thành phố trong việc xử lý thuế đối với hàng hóa nhập khẩu để gia công và sản xuất xuất khẩu tại chỗ.
Thì Tổng cục Hải quan vừa có hướng dẫn hải quan các tỉnh, thành phố thực hiện tính thuế đối với nguyên vật liệu này.
Theo đó, Tổng cục Hải quan cho biết là trường hợp mà doanh nghiệp nhập khẩu nguyên liệu, vật tư để gia công, sản xuất hàng hóa xuất khẩu.
Sau đó xuất bán sản phẩm được gia công cho thương nhân nước ngoài nhưng được thương nhân nước ngoài chỉ định giao hàng cho doanh nghiệp khác tại Việt Nam thì được miễn thu.